Chủ tịch Hồ Chí Minh là vị lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam và là người sáng lập ra nền ngoại giao Việt Nam hiện đại.
Trong kho tàng di sản mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại cho toàn Đảng, toàn dân ta.
Thì di sản tư tưởng của người về hợp tác quốc tế là một bộ phận hết sức quan trọng.
Có ý nghĩa to lớn đối với cách mạng Việt Nam.
Đó cũng là cơ sở nền tảng, kim chỉ nam cho mọi hoạt động đối ngoại hợp tác quốc tế của Đảng và Nhà nước ta.
Sau khi lãnh đạo Việt Nam giành chính quyền năm 1945, ngay những năm đầu tiên của thời kỳ cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tuyên bố với cả thế giới quan điểm rất rõ ràng đối ngoại.
Ngoại giao của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đó là Việt Nam sẵn sàng làm bạn với tất cả các nước dân chủ trên thế giới.
Và không muốn gây thù oán với bất cứ một ai.
Theo tiến sĩ Chu Đức Tính, nguyên giám đốc Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Tuyên ngôn đó đã vượt qua biên giới, lãnh thổ mà đến hôm nay, qua hơn 70 năm vẫn còn tính thời sự.
Đấy là tầm nhìn cực kỳ nhìn xa trông rộng lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Một cái tuyên ngôn mà Việt Nam muốn là bạn, hôm nay là muốn là bạn, muốn làm bạn với tất cả các nước.
Và là một cái thành viên tích cực của cộng đồng thế giới.
nhưng hôm nay đảng ta công bố chính là phát triển từ cái tuyên ngôn của hồ chí minh tưởng như năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Chính vì thế, đấy là sức sống vững bền, đấy là tầm nhìn vĩ đại của lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Là người công tác trong ngành ngoại giao hơn 40 năm.
Nguyên Phó Thủ tướng Vũ Khoan từng tham gia nhiều sự kiện ngoại giao lớn của đất nước.
Đặc biệt là ông may mắn được nhiều lần làm phiên dịch cho Bác Hồ.
Ông cho biết, Bác Hồ đã để lại di sản quý báu đối với ngành ngoại giao.
Trong đó chính sách cơ động linh hoạt, thiên biến vạn hóa là công cụ mà Đảng, Nhà nước ta vận dụng trước đây.
Và hiện nay để tranh thủ được sự ủng hộ của thế giới.
Chính sách đối ngoại đó đúng đắn đó đã giúp cho nhân dân ta trong cái vòng vây cô lập như vậy.
Dần dần phá gần cái vòng vây ra, tranh thủ.
Ngày càng nhiều sự đồng tình ủng hộ của nhân dân thế giới.
Và nó giúp cho chúng ta giành cái thắng lợi từng bước một.
Nếu mà trong kháng chiến chống Pháp thì là cái bước đầu tiên là ký được Hiệp định Geneva.
Giải phóng được nước và sau này chúng ta giải phóng được hoàn toàn miền Nam.
Rồi thống nhất đất nước.
Trong công cuộc đổi mới vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đảng và nhà nước ta chủ trương mở cửa, chủ động hội nhập kinh tế quốc tế.
Thắt chặt quan hệ với các bạn bè truyền thống.
Đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ đối ngoại theo tinh thần.
Việt Nam sẵn sàng là bạn và đối tác tin cậy với tất cả các nước trong cộng đồng thế giới.
Phấn đấu vì hòa bình, độc lập và phát triển.
Đến nay chúng ta đã thiết lập quan hệ ngoại giao với hơn 180 nước.
Trong đó có nhiều quốc gia chủ chốt trên thế giới.
Quan hệ được mở rộng, nhiều vấn đề khúc mắc được giải quyết.
Nhiều cái quan hệ hợp tác kinh tế là được tăng cường.
Vị thế quốc tế của chúng ta được nâng cao hơn bao giờ hết.
Thì phải nói là cái hơn 30 năm đổi mới.
Đó, bây giờ là gần 40 năm rồi.
Thì những cái điều chỉnh đó nó chứng tỏ là điều chỉnh đã rất là hợp lý.
Rất là kịp thời và đem lại cho chúng ta cái vị thế hoàn toàn mới trên trường quốc tế.
Chặng đường hơn 30 năm đổi mới và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Từ năm 1986 đến nay là một quá trình đồng hành đầy thử thách, khó khăn.
Những thành công đạt được có ý nghĩa lịch sử, tạo tiền đề và động lực.
Để nước ta bước vào giai đoạn hội nhập quốc tế sâu rộng.
và phát triển mạnh mẽ toàn diện hơn.
Đó cũng chính là thực hiện nội dung tư tưởng Hồ Chí Minh về ngoại giao.
Về đối ngoại nhân dân trong tình hình mới.